Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Sở Giáo dục và Đào
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung vừa ký quyết định thành lập 12 đoàn kiểm tra.
Việc thực hiện hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch.

Dân tỉnh Bình Dương cho biết đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương khắc phục.
Chi hỗ trợ trường hợp người dân khó khăn, việc chậm, bỏ sót chi trả các chính sách an sinh thời gian qua.
Khiến người lao động không nhận được hỗ trợ kịp thời.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch chuẩn bị mở lại hoạt động bay quốc tế.
Có chở khách vào Việt Nam theo 4 giai đoạn.
Ngành du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế đã có kế hoạch mở cửa đón khách nội tỉnh, nội địa từ tháng.

Cho phép.

Áp dụng một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.

Trong đó có 4 ca cộng đồng, 3 ca ở huyện Nghi Lộc, 1 ca ở thành phố Vinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã hai lần trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề xuất các kịch bản cho học sinh trở lại trường.
Tuy nhiên, đến nay Hà Nội vẫn chưa đưa ra phương án cụ thể.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội nhận định, dịch bệnh đang chuyển biến tích cực.
Khoảng 95,5 cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường được tiêm một mũi vaccine covid mười chín.
Trên 60% được tiêm mũi 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tiếp tục hoàn thiện hướng dẫn công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 khi học sinh đi học.
Các trường đã nắm được tinh thần và có sự chuẩn bị sẵn sàng cho việc phòng dịch trước.
Trong và khi học sinh đi học, tiến sĩ Nguyễn Văn Châu, Viện Nghiên cứu Giáo dục cũng cho rằng.
Hà Nội mở các cửa hoạt động hàng quán, tụ tập đông người nhưng chưa cho học sinh tới trường là điều bất hợp lý.
Giáo dục cần sự ưu tiên hơn so với việc hàng quán đông đúc.
Không những vậy, nếu thành phố cứ chờ tiêm vaccine cho trẻ em rồi mới mở cửa trường học.
thì phụ huynh còn phải chờ rất lâu.
Chưa kể khi có vaccine, một số người vẫn không đồng ý cho con tiêm.
Chưa nói đến thành phố Hồ Chí Minh, ngay các địa phương lân cận như Hà Nam, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Dù phát hiện nhiều ca F0 mới trong 10 ngày qua, nhưng các tỉnh nhanh chóng khoanh vùng.
Chỉ cho học sinh vùng dịch nghỉ học, còn lại vẫn học trực tiếp.
Phải chăng Hà Nội quá chậm trễ trong việc đưa ra quyết định cho học sinh những nơi vùng xanh tới trường?
Vị nêu trên.
Trước đó, nhiều chuyên gia đề nghị Hà Nội nên cho học sinh đến trường sớm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cũng cho rằng thành phố nên xem xét cho học sinh vùng xanh.
Chuyển sang học trực tiếp.
Tuy nhiên đến nay, gần cuối tháng 10, thành phố vẫn chưa đưa ra phương án cụ thể.
Ngành y tế Hà Nội đang xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sẵn sàng xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín năm 2022 cho trẻ em từ 3 tuổi trở lên.
Và tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người trên 18 tuổi.
Theo đó, từ nay đến hết năm 2021, ngành y tế thành phố tập trung thực hiện chiến dịch tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín, các đợt trả mũi 2 và tiêm mũi 1 cho người từ
Tám tuổi trở lên, ưu tiên người trên 50 tuổi, phụ nữ mang thai trên 13 tuần, bệnh mãn tính.
Tiêm cho người ngoại tỉnh, tiêm cho người Hàn Quốc theo yêu cầu của Bộ Y tế và theo tình hình cung ứng vaccine.
Cùng với đó, rà soát thống kê số lượng trẻ trên địa bàn cần tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ nhóm.
Từ 3 đến 11 tuổi, 12 đến 15 tuổi và 16 đến 17 tuổi.
Xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sẵn sàng xây dựng kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín năm 2022 cho trẻ từ 3 tuổi.
Trở lên, nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người trên 18 tuổi.
Theo bà Hà, dịch COVID-19 đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, dự báo tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp do vẫn ghi nhận rải rác một số ca bệnh.
Ổ dịch tại cộng đồng không rõ nguồn lây, việc bỏ giãn cách, khôi phục các hoạt động kinh tế.
Xã hội, đặc biệt là nối lại giao thông với các tỉnh thành.
Trong khi một số tỉnh phía Nam vẫn chưa kiểm soát được dịch.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín tại Hà Nội và cả nước còn thấp.
Ghi nhận ngày càng nhiều biến chủng virus mới có khả năng lây lan nhanh, độc lực cao.
Do đó, các đơn vị tiếp tục chú trọng vào công tác tiêm chủng và xét nghiệm COVID-19.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh và một cách hiệu quả nhất.
Tính đến nay, toàn thành phố đã triển khai 24 đợt tiêm.
Với hơn 1.300 điểm tiêm thực hiện tiêm được 7.879.954 mũi tiêm.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung vừa ký quyết định thành lập 12 đoàn kiểm tra.
Việc thực hiện hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo quyết định, các đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra tình hình, kết quả và đôn đốc.
Việc thực hiện các nghị quyết của Chính phủ và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện chính sách an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động.
Người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bên cạnh đó, các đoàn này cũng kiểm tra tình hình hỗ trợ gạo và các chính sách an sinh xã hội khác.
Nắm bắt thực trạng thiếu hụt lao động trong các ngành nghề, lĩnh vực, các hoạt động doanh nghiệp.
Khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tình hình dịch chuyển lao động ngoài khu công nghiệp, lao động tự do.
Đề xuất các giải pháp khắc phục và phục hồi, phát triển thị trường lao động.
Thời gian các đoàn tiến hành kiểm tra từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 3 tháng 11 năm 2021.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương khắc phục.
Chi hỗ trợ trường hợp người dân khó khăn. Việc chậm, bỏ sót chi trả các chính sách an sinh thời gian qua.
Khiến người lao động không nhận được hỗ trợ kịp thời.
Dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo các sở, ngành nhanh chóng kết hợp với doanh nghiệp.
Đẩy nhanh việc đăng ký và giải quyết hồ sơ cho người lao động theo các nhóm chính sách.
Đặc biệt là nhóm người lao động mất việc, ngừng việc, tạm dừng hợp đồng lao động do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Tính đến nay, Bình Dương đã hỗ trợ các chính sách cho 3.827.011 lượt người.
Với số tiền là 2 tỷ 543 triệu 349 tỷ đồng.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch chuẩn bị mở lại.
Hoạt động bay quốc tế có chở khách vào Việt Nam theo 4 giai đoạn.
Giai đoạn 1 thực hiện ngay quý 4 năm 2021, khôi phục các chuyến bay trọn gói với công dân Việt Nam.
và các chuyến bay thí điểm đón du lịch khách quốc tế.
Thị trường triển khai các chuyến bay gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Thái Lan, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Úc.
Và các thị trường khác khi.
Có nhu cầu luân chuyển lao động. Các sân bay tiếp nhận chuyến bay gồm Vân Đồn, Đà Nẵng, Cam Ranh và các sân bay khác.
Trên các cơ sở đồng ý của Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố có sân bay.
Với chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến một số địa phương như Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Hành khách là người nước ngoài có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Và phải đăng ký chương trình du lịch trọn gói của doanh nghiệp lữ hành.
Giai đoạn 2 thực hiện từ tháng 1 năm 2022.
Thí điểm các chuyến bay thường lệ chỉ chở khách có giấy chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine covid 19.
hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 vào Việt Nam.
Thị trường ban đầu là các đường bay giữa Việt Nam với Trung Quốc, Hồng Kông, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Thái Lan, Singapore, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Úc và các thị trường không nằm trong khuyến cáo hạn chế nhập cảnh.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các sân bay tiếp nhận chuyến bay gồm Nội Bài, Vân Đồn, Đà Nẵng, Cam Ranh, Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Phú Quốc trên cơ sở đồng ý của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố có sân bay.
Tần suất ban đầu 4 chuyến trên tuần, chiều cho mỗi bên.
Giai đoạn 3 từ tháng 4 năm 2022, tùy theo tiến trình tiêm vaccine tại Việt Nam.
hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín. Hành khách sau nhập cảnh phải khai báo điện tử.
Theo ứng dụng kiểm soát dịch bệnh của Việt Nam và tự cách ly tại nơi cư trú từ 3 đến 7 ngày.
Giai đoạn 4 từ tháng 7 năm 2022, tùy theo tiến trình tiêm vaccine tại Việt Nam.
và tình hình miễn dịch cộng đồng, khai thác chuyến bay quốc tế thường lệ.
Theo nhu cầu với công dân Việt Nam và nước ngoài.
Đáp ứng với các yêu cầu của cơ quan y tế Việt Nam tại thời điểm đó.
Ngành du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế đã có kế hoạch mở cửa đón khách nội tỉnh.
Nội địa từ tháng 11, khách quốc tế từ tháng 12 khi các điều kiện cho phép.
Theo dự thảo kế hoạch phục hồi kích cầu các hoạt động du lịch trong trạng thái bình thường mới.
Tỉnh Thừa Thiên Huế ưu tiên cho khôi phục du lịch nghỉ dưỡng, sử dụng các khu phức hợp.
Khu du lịch ven biển có tính biệt lập, cách xa khu dân cư để đón khách du lịch nội địa.
Nhằm tiến hành phương án khai thác khách du lịch nội tỉnh, nội địa.
Trong đó tập trung ưu tiên đối tượng này, đẩy mạnh triển khai từ tháng 11 năm 2021.
Đối với du khách nội tỉnh là thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Có thể kiểm soát dịch bệnh để quét mã QR, 100% các cơ sở dịch vụ du lịch cung ứng.
Phục vụ và đã được kiểm tra, thẩm định về việc đáp ứng an toàn trong hoạt động du lịch.
Theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với hoạt động du lịch trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế trong tình hình mới.
Toàn bộ nguồn nhân lực trực tiếp trong ngành được tiêm 2 mũi vaccine.
Điều kiện đối với khách nội tỉnh là công dân Việt Nam.
Người nước ngoài đang cư trú và làm việc ở Việt Nam đi du lịch trong lãnh thổ Việt Nam.
Khách du lịch từ 18 tuổi trở lên phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Khách du lịch dưới 18 tuổi có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR.
Hoặc kết quả nhanh kháng nguyên với âm tính trong vòng 72 giờ trước khi tham gia chương trình du lịch.
Đối với đón khách du lịch quốc tế từ tháng 12 năm 2021 trở đi.
Thực hiện phương án thí điểm đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Bằng các chuyến bay thuê bao đến Thừa Thiên Huế sau khi được Thủ tướng cho phép.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng tạm thời một số biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị người dân di chuyển.
Từ các tỉnh khác vào Bà Rịa Vũng Tàu phải thực hiện nghiêm việc khai báo y tế.
Khai báo di chuyển nội địa, khai báo lưu trú theo quy định một cách trung thực.
Và chịu trách nhiệm nếu để lây lan dịch bệnh do khai báo không trung thực.
Người dân Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Nghiêm chỉnh chấp hành tốt quy định 5K, tuyên truyền vận động người thân.
Gia đình và mọi người xung quanh cùng thực hiện tốt quy định về phòng chống dịch.
Tự bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình, cộng đồng và xã hội.
Chính quyền các cấp thực hiện nghiêm việc kiểm tra, giám sát các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhấn mạnh.
Việc chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch của người dân, doanh nghiệp là yếu tố quyết định.
Đến thành công trong công tác phòng chống dịch, chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm nhất trí của người dân.
và doanh nghiệp mới tạo lá chắn tốt trước dịch COVID-19, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết, Nghệ An ghi nhận 41 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới.
Trong đó có 4 ca cộng đồng, 3 ca ở huyện Nghi Lộc, 1 ca ở thành phố Vinh. Các ca còn lại đều đã được cách ly từ trước.
Trong các trường hợp cộng đồng, có 3 trường hợp người trong một gia đình ở huyện Nghi Lộc mắc covid 19.
Cụ thể, bệnh nhân C sinh năm 1988, trú xóm 1, xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, sáng ngày 21 tháng 10.
Anh C có triệu chứng ho, mệt mỏi đến trạm y tế làm test nhanh và có kết quả nghi ngờ dương tính.
Sau đó anh C được lấy mẫu gửi CDC cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Hai trường hợp còn lại là bệnh nhân H, vợ của bệnh nhân C và bệnh nhân B sinh năm 1966, bố của bệnh nhân C.
Chú cùng chú xóm 1, xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, sau khi làm test nhanh cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Sau đó có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 2.176 bệnh nhân mắc COVID-19.
Một địa phương, lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh, ra viện là 1 905 người.
Số bệnh nhân tử vong là 19 người, bệnh nhân hiện đang điều trị là 252 người. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 22 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.